Giờ đây là những đồng minh thân thiết hơn bao giờ hết. Liên minh của chúng ta là liên minh của hy vọng, hướng tới tương lai. 世 界 のさまざま な 国 の Cho tới hôm nay, nỗi đau của chiến tranh cũng chưa bị xóa sạch khỏi trái đất này. 私 は 日 本国総理大臣と し て Vòng xoáy thù hận chưa chấm dứt. Thế giới cần tinh thần khoan dung và sức mạnh hòa giải, đặc biệt là thời điểm hiện tại. この 地 で 命 を 落 とした人。
Đáp lại, Tổng thống Mỹ Barack Obama khẳng định mối quan hệ đồng minh Nhật Bản-Mỹ đang mạnh mẽ hơn bao giờ hết.
Sự có mặt của Thủ tướng Abe hôm nay là một biểu tượng lịch sử, một sự nhắc nhở rằng ngay cả những vết thương sâu nhất của chiến tranh cũng có thể được hàn gắn thành tình hữu nghị và hòa bình bền vững. We come to mourn the dead, including over 100,000 Japanese men, women, and children, Liên minh Mỹ Nhật không chỉ gắn kết bởi các lợi ích chung mà còn vì những giá trị chung là nền tảng của hòa bình và ổn định khu vực châu Á Thái Bình Dương và là động lực tiến bộ toàn cầu. thousands of Koreans. Man's capacity to do evil. So nations and the alliance.
That we formed. USS Arizona Memorial.
Dù một số lãnh đạo Nhật Bản từng thăm Trân Châu Cảng, nhưng ông Shinzo Abe là người đầu tiên đến thăm đài tưởng niệm, nằm trên vùng nước nông, nơi con tàu USS Arizona bị đắm và nay vẫn nằm đó.
Chuyến thăm lịch sử tới Trân Châu Cảng của ông Shinzo Abe diễn ra tại thời điểm có những mối quan ngại ngày càng tăng rằng trật tự thế giới đang bị đảo lộn theo nhiều cách.
Các nhà phân tích cho rằng cuộc gặp mang tính biểu tượng giữa ông Abe và ông Obama nhằm mục đích cho thế giới thấy sức mạnh của mối quan hệ Mỹ-Nhật thời hậu chiến.
Ông Abe đã đến đây, điều này có ý nghĩa hơn là một lời xin lỗi từ ông ấy.
Cũng tương tự chuyến thăm của ông Obama đến thành phố Hiroshima, Nhật Bản hồi tháng 5 vừa qua, đã không có lời xin lỗi nào được đưa ra, mà thay vào đó là bày tỏ lòng kính trọng đối với các nạn nhân.
Tuy nhiên, đây vẫn được coi là một cử chỉ ngoại giao mang tính bước ngoặt.
Chuyến thăm này của Thủ tướng Nhật Bản và chuyến thăm của Tổng thống Obama đến Hiroshima là điều không thể cách đây.
8 năm, chúng ta ở đây hôm nay là kết quả của nhiều năm nỗ lực ở tất cả các cấp của chính phủ và xã hội để chúng ta cùng nhau xử lý những khía cạnh nhạy cảm nhất trong lịch sử chung của hai nước.
Hình ảnh hai nhà lãnh đạo Nhật Bản và Mỹ đứng trước bức tường khắc tên những người đã thiệt mạng trong vụ tấn công năm 1941, tham gia buổi lễ đặt vòng hoa sau một phút tưởng niệm, đang minh chứng cho sức mạnh của sự hòa giải, cũng như cam kết gạt bỏ nỗi đau chiến tranh để hướng đến hữu nghị và hòa bình lâu dài.